Một số dự án điện mặt trời được các nhà đầu tư Việt Nam chuyển nhượng cho các nhà đầu tư nước ngoài sở hữu, quản lý vận hành.
Theo Bộ Công Thương, đây là tín hiệu tốt trong việc thu hút đầu tư đối với ngành điện.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, các nhà đầu tư tư nhân trong và ngoài nước tham gia đầu tư phát triển nguồn điện mà không cần bảo lãnh chính phủ được xem là điểm tích cực.
Thời gian gần đây, một số dự án điện gió, điện mặt trời đã được các nhà đầu tư Việt Nam chuyển nhượng một phần.
Hoặc toàn bộ dự án dưới hình thức liên doanh, chuyển nhượng cổ phần cho các nhà đầu tư nước ngoài đến từ Thái Lan, Philippines, Trung Quốc, Singapore.
Các dự án điện mặt trời, điện gió triển khai đầu tư hoàn toàn không có bảo lãnh chính phủ. Chúng tôi nhìn nhận rằng là việc chuyển nhượng một phần hay là toàn bộ dự án đầu tư đó là cái hoạt động kinh doanh bình thường. Hiện nay thì việc chuyển nhượng dự án hay là thay đổi cổ đông thì do Sở Kế hoạch Đầu tư hay là Bộ Kế hoạch Đầu tư thụ lý giải quyết tùy thuộc vào quy.
Theo Bộ Công Thương, tùy thuộc vào khả năng của các nhà đầu tư trong nước mà vai trò ở mỗi dự án năng lượng tái tạo có thể khác nhau.
Khi các nhà đầu tư nhỏ kết hợp với các nhà đầu tư khác sẽ tổ hợp tạo nên dự án tốt hơn.
Ngoài ra, với sự tham gia của các nhà đầu tư nước ngoài có thế mạnh công nghệ, kinh nghiệm động cơ và quản lý vận hành nhà máy và khả năng thu xếp nguồn vốn cao sẽ bảo đảm lợi ích tổng thể của dự án cũng như của xã hội.
Cơ chế khuyến khích phát triển năng lượng mặt trời.
Như thời gian vừa qua với cái cơ chế biểu giá cố định thì nó vừa thúc đẩy được cái phát triển một cái lượng nguồn điện năng lượng tái tạo rất là nhanh.
Kịp thời bổ sung cái nguồn điện để đáp ứng cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng đồng thời cũng tạo ra cái khả năng, cái cơ hội phát triển cho các công ty, các nhà đầu tư trong nước với cái quy mô khác nhau.
Giá bán điện cố định của các dự án điện mặt trời vừa qua đã thu hút nhiều nhà đầu tư vào lĩnh vực năng lượng.
Tính đến hết ngày 11 tháng 5 năm 2020, đã có 92 dự án hoặc một phần dự án điện mặt trời.
Và 10 dự án hoặc một phần dự án điện gió có tổng công suất gần 6.000 MW đã vận hành thương mại.
Giai đoạn tới, thị trường năng lượng tái tạo Việt Nam sẽ tiếp tục có nhiều cơ hội để phát triển, cạnh tranh với nguồn năng lượng truyền thống.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Công Thương nghiên cứu đề xuất áp dụng cơ chế đấu thầu cho phát triển nguồn năng lượng tái tạo.
Thay thế cho cơ chế giá bán điện cố định của các dự án điện mặt trời đã ban hành.